Thông tin mới nhất liên quan đến vụ 6 người trong một gia đình ở Bình Dương tử vong bất thường.
Điều tra vụ việc vào chiều ngày hôm nay, Công an tỉnh Bình Dương cho biết nguyên nhân có thể là do ngạt khí CO2.
Khoảng 12 giờ trưa nay, người thân của nạn nhân liên hệ qua điện thoại nhiều lần không được.
Nên đã tới căn nhà trong khu vực khu công nghiệp Mỹ Phước 3, phường Thới Hòa, thị xã Bến Cát.
Để tìm thì phát hiện 6 người tử vong.
Lực lượng công an nhanh chóng phong tỏa hiện trường, làm rõ nguyên nhân.
Tại hiện trường ghi nhận 6 người tử vong gồm anh Lý Quốc Pháp, chị Đỗ Thị Tặng, cháu Lý Bảo Khang, cháu Lý Quốc Thịnh, cháu Đỗ Nguyễn Mỹ Lâm và cháu Huỳnh Thúy Duy.
Nguyên nhân ban đầu vụ việc được nhận định là do ngạt khí CO2 do gia đình sử dụng máy phát điện vào đêm qua khi mất điện vì mưa lớn.